Ngay sau khi vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 5 người thiệt mạng tại Nghệ An.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh Nghệ An khẩn trương khắc phục hậu quả.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Cục Cảnh sát Giao thông đã cử tổ công tác thuộc phòng hướng dẫn tuyên truyền điều tra giải quyết tai nạn giao thông.
Đến ngay hiện trường vụ tai nạn, nắm tình hình và phối hợp cùng các lực lượng chức năng địa phương.
Tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông.
Công an tỉnh Nghệ An giao cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thụ lý điều tra, hiện đang phối hợp với các đơn vị chức năng và viện kiểm sát tiến hành công tác điều tra ban đầu.
Theo quy định của pháp luật.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu được xác định, tài xế Nguyễn Thế Tuấn điều khiển xe ô tô 4 chỗ 30A.
Không làm chủ tốc độ và gây tai nạn giao thông.